Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, tại đây cũng nhiều mây, có sương mù nhẹ, riêng một vài nơi ở ven biển có thể xuất hiện mưa nhỏ. Nhưng cũng từ trưa vào chiều mai, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, khu vực này trời cũng chuyển nắng.
Và nhiệt độ cũng tăng trở lại lên ngưỡng là từ 31 cho đến 33 độ.
Phần từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận trời không mưa, ngày mai nắng sớm.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ ở mức là từ 33 cho đến 35 độ.
Trạng thái ít mưa, ngày nắng sớm với nền nhiệt trong ngày cao cũng là thời tiết.
Trong đêm nay và ngày mai tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Dự báo mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực này sẽ phổ biến trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Nắng nóng tiếp tục xuất hiện trên diện rộng ở khu vực miền Đông.
Còn tại miền Tây, nắng nóng cũng phủ khắp trên 1/2 diện tích của khu vực.
Trong khi đó ở Tây Nguyên, thời tiết trong ngày mai từ sáng cho đến chiều.
Cũng phổ biến trạng thái tạnh giáo có nắng.
Nhưng về chiều tối khu vực này sẽ có mưa rào và rông.
Người dân tiếp tục cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông nam cấp 3.
Nhiệt độ là 27 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 27 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.